Những năm qua thì tỷ lệ điện thương phẩm bình quân luôn ở mức là 9,7% một năm.
Cùng với sự phát triển bền vững các hệ thống năng lượng tái tạo.
Nâng cao hiệu quả vận hành các công trình thủy điện.
Đang là vấn đề được đặt ra hiện nay để có thể phát triển kinh tế xã hội.
Không chỉ đóng góp sản lượng lớn bảo đảm cung ứng điện.
Thủy điện còn góp phần quan trọng trong việc tạo nguồn lực phát triển kinh tế xã hội.
Tại nhiều địa phương, đặc biệt là các tỉnh miền núi.
Cùng với đó, thủy điện của EVN đã làm tốt công tác vận hành liên hồ chứa.
Góp phần cắt giảm lũ cho vùng hạ du mùa mưa bão.
Cung cấp nước tưới, sinh hoạt cho người dân vùng hạ lưu.
Thừa nhận về các lợi ích của thủy điện đem lại.
Nhưng các chuyên gia nhấn mạnh, việc tuân thủ các quy trình vận hành hồ chứa.
Liên hồ chứa và quy trình vận hành các hệ thống nhà máy thủy điện.
Công tác bảo trì cần phải bảo đảm an toàn tuyệt đối cho công trình và vùng hạ du.